Cũng trong sáng nay 27 tháng 3 tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị giao ban các cơ quan tham mưu giúp việc Đảng ủy Công an Trung ương và khối xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân quý 1 năm 2024.
Trong quý 1 năm 2023, các đơn vị khối xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân đã phát huy tinh thần trách nhiệm, phối hợp nhịp nhàng, chủ động tham mưu đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, lãnh đạo, điều hành và tổ chức thực hiện tốt các mặt công việc theo đúng quy chế làm việc, chương trình công tác với khối lượng công việc lớn, chất lượng ngày càng được nâng cao, kịp thời tham mưu, đề xuất đảm bảo phát huy vai trò lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với các mặt công tác công an, các mặt công tác.
Ngày càng được tăng cường hiệu quả hơn.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao các ý kiến thảo luận, đánh giá các mặt công tác tham mưu, phục vụ Đảng ủy Công an Trung ương và công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân và phương hướng nhiệm vụ công tác quý 2 năm 2023.
Đồng thời nhận định hội nghị giao ban giữa các cơ quan tham mưu giúp việc Đảng ủy Công an Trung ương và khối xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân là cần thiết, hữu ích.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới duy trì giao ban định kỳ hàng quý, đồng thời có thể giao ban đột xuất khi cần thiết.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đơn vị chú trọng đoàn kết nội bộ, quan tâm công tác quản lý cán bộ trên tinh thần các báo cáo kinh nghiệm rút ra.
Cần tiếp thu, đưa vào chương trình hành động, qua đó tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.